Sau khi cứu 8 người ra khỏi đám cháy tại quán karaoke số 231 Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội.
An toàn, ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục quay lại dập lửa và tìm kiếm nạn nhân.
Thì trần nhà sập xuống khiến các anh hy sinh.
Tối ngày 1 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã thông tin về vụ cháy.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 8, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo.
Xảy ra vụ cháy tại quán karaoke số 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Trung tâm chỉ huy công an tp Hà Nội điều động 10 xe chữa cháy cùng hơn 60 cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc công an quận Cầu Giấy.
Và các đơn vị lân cận nhanh chóng đến hiện trường và tổ chức chữa cháy.
Với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm, ba cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy gồm Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, Trung úy Đỗ Đức Việt.
Binh nhì Nguyễn Đình Phúc đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi những cán bộ chiến sĩ này lên tới tầng 4 thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người khiến các anh hy sinh.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Công an tp Hà Nội đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Và ngay trong chiều hôm qua, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã gửi lời chia buồn thăm hỏi đến thân nhân ba chiến sĩ đã hy sinh khi tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị có liên quan sớm hoàn thiện thủ tục, hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước.
Để đề nghị tặng bằng Tổ quốc ghi công, phong danh hiệu liệt sĩ, tặng thưởng huân chương phù hợp đối với ba đồng chí đã hy sinh.
Các đơn vị có liên quan kịp thời thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ba đồng chí sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát này.
bộ trưởng tô lâm đề nghị công an hà nội các đơn vị có liên quan sớm hoàn thiện thủ tục hồ sơ trình thủ tướng chính phủ chủ tịch nước
Chiến sĩ đã hy sinh và gia đình, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn, diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Nâng cao kỹ năng nghiệp vụ, trang bị công cụ phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong đối với lực lượng trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Mai Nữ Lan Ngọc.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 12 năm 2020, đối tượng Ngọc nói mình có quan hệ ở Bộ Công an và nhận bà Nguyễn Thị Bích Chi là 20 tỷ đồng để lo lót thủ tục lô đất với giá là 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến cuối tháng 12 năm 2020, Ngọc đã không lo được thủ tục của lô đất và chỉ chuyển lại cho bà Chi là 10 tỷ đồng.
Số tiền còn lại Ngọc đã chiếm để tiêu xài cá nhân và bỏ trốn.
Ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Địa chỉ số 2 Thích Phước Huệ, phường Hòa Hải của quận Ngũ Hành Sơn.
Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được tin ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn với lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Chiều 1 tháng 8, Văn phòng Chủ tịch nước cho biết.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Là đội trưởng Đặng Anh Quân cùng chiến sĩ Đỗ Đức Việt và Nguyễn Đình Phúc.
Trước đó, với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Ba cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi những cán bộ chiến sĩ này lên tới tầng 4 thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người khiến các anh hy sinh.
Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, có đối tượng mới chỉ 15 tuổi.
Ba đối tượng là A Quốc, A Phong và A Ngức.
Mâu thuẫn xảy ra trong lúc các đối tượng chơi bia trên địa bàn phường Lê Lợi.
Thành phố Con Tum vào ngày 30 tháng 7.
Ba đối tượng đã rủ thêm đồng bọn mang theo dao và rìu để tìm nhóm kia giải quyết.
Hậu quả khiến một người bị thương tích ở chán, sau đầu và vùng ngực.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Vương Mạnh Giác, trú tại thành phố Cần Thơ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Giác khai nhận vào khoảng cuối tháng 3 năm 2022.
Giác bắt đầu sản xuất thuốc bảo vệ thực vật.
Các nhãn hàng rồi đem bán.
Kiểm tra nhà của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 400 chai thuốc bảo vệ thực vật giả.
Tem nhãn, hơn 1.000 vỏ, nắp chai cùng nhiều máy móc dụng cụ nguyên vật liệu để sản xuất hàng giả.
Để chủ động ứng phó, chẩn đoán và điều trị bệnh đậu mùa khỉ.
Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch ứng phó với 3 tình huống dịch.
Đó là chưa có trường hợp bệnh xâm nhập vào Việt Nam.
Khi có các trường hợp bệnh xâm nhập và khi dịch lây lan ra cộng đồng.
Tùy theo diễn biến dịch, các cơ sở y tế chủ động chuẩn bị cơ số thuốc, vật tư y tế.
Cũng như mở rộng khu vực cách ly điều trị, tính toán phương án tự cách ly điều trị tại nhà.
Thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm trong công tác điều trị chống nhiễm khuẩn và kiểm soát lây nhiễm, giám sát.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 Bí Trung.
Phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm dưới đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc.
Xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.